Sáng nay ngày 26 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Israel Nadav Eska, Đại sứ Bangladesh Sami Nanas, Đại sứ Phần Lan Kari Kahiluoto đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam.
Sau lễ trình quốc thư, Chủ tịch nước đã lần lượt tiếp các đại sứ.
Tại buổi tiếp đại sứ Israel, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chào mừng đại sứ Nadav Eshcar chính thức bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển rất quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Israel thời gian qua.
Đặc biệt Israel công nhận quy chế kinh tế thị trường đầy đủ của Việt Nam. Hai nước đàm phán hiệp định thương mại tự do, đẩy mạnh hợp tác thương mại, nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp quốc phòng, an ninh, giáo dục.

Trân trọng cảm ơn những ý kiến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang về quan hệ song phương, Đại sứ Israel Nadav Eshcar nhấn mạnh các thỏa thuận đã ký kết giữa Israel và Việt Nam đang tạo khuôn khổ thực chất cho việc tăng cường quan hệ song phương.
Việt Nam là một đối tác quan trọng và Israel mong muốn đẩy mạnh hơn nữa các lĩnh vực hợp tác giữa hai nước.
Tại buổi tiếp đại sứ Bangladesh Samina Nas, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ tin tưởng đại sứ sẽ có những đóng góp tích cực thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Bangladesh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn Bangladesh xem xét mở rộng nhập khẩu các mặt hàng nông sản, thủy sản, hàng tiêu dùng, nguyên vật liệu của Việt Nam, tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam mở rộng đầu tư trong lĩnh vực hạ tầng, điện, viễn thông.
Đại sứ Saminanas cam kết sẽ nỗ lực đóng góp vào việc tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước, nhất là lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại đang có nhiều triển vọng, phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương lên mức 1 tỷ đô la Mỹ.
Chào mừng Đại sứ Phần Lan Kari Kahiluoto sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Phần Lan liên tục phát triển trên nhiều lĩnh vực trong những năm gần đây.
Phần Lan là đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam tại khu vực Bắc Âu.
Năm 2018, Việt Nam và Phần Lan sẽ kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm một cách trang trọng.
Đại sứ Phần Lan khẳng định phía Phần Lan trông đợi sẽ có những sự kiện trọng đại giữa hai nước trong năm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ Phần Lan Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc, từ hợp tác phát triển sang đối tác cùng có lợi, chia sẻ kinh nghiệm.